Từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút, chiều từ 16 giờ 30 phút đến 19 giờ. Khu vực các bến xe khách liên tục cũng bố trí 7 vị trí chốt trực, phân luồng, hướng dẫn giao thông, hạn chế ùn tắc giao thông khu vực cổng ra, cổng vào của bến xe, phối hợp với lực lượng công an, chính quyền địa phương, đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các bến xe khách, các nút giao thông trọng điểm, các tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giao thông tại tuyến cửa ngõ phía đông thành phố, khu vực đường kết nối và đường dẫn thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Sáng ngày 30 tháng 12, ùn ứ, các phương tiện di chuyển chậm.
Cụ thể, tuyến đường Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức, đoạn từ đường Võ Nguyên Giáp đến giao lộ An Phú, đường dẫn cao tốc, lượng phương tiện rất đông, quãng đường khoảng 500 m với 6 làn xe ô tô xếp dài, di chuyển chậm.
Phải mất 25 đến 30 phút để qua được quãng đường này. Đến hơn 10 giờ 30 phút, lượng xe xếp hàng dài.
Do đây là tuyến trục đường chính ra vào khu vực cảng Cát Lái và đường vào cao tốc nên lượng xe đầu kéo container và xe du lịch.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam đối với 9 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Trọng Đường, nguyên giám đốc VNCERT, hiện là Phó vụ trưởng vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngô Quang Huy, nguyên Phó Giám đốc VNCERT, hiện là Phó Chánh Văn phòng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty AIC đang bị truy nã.
Đỗ Văn Sơn, trưởng ban quản lý dự án hai công ty AIC.
Nguyễn Văn Thế, trưởng ban KT7, công ty AIC.
Nguyễn Vũ Cường, giám đốc công ty Khang Phát.
Mai Phương Nam, Phó Giám đốc Công ty Khang Phát. 8.
Đặng Xuân Minh, giám đốc công ty BTC Values. 9.
Nguyễn Quốc Việt, thẩm định viên công ty BTC Value. Ông Diệp.
mười một đặng thái hân nguyên phó giám đốc phát triển thị trường trung tâm dạy nghề lái xe sài gòn giám đốc công ty cổ phần đầu tư giáo dục nghề nghiệp k hai mươi bảy về tội giả mạo trong công tác

bước đầu xác định các bị can này có hành vi đưa nhận tiền để bỏ qua sai phạm trong quá trình đào tạo sát hạch lái xảy ra tại trung tâm dạy nghề lái xe sài gòn